Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn mạnh nên ngày hôm nay 24 tháng 6, ở Bắc Bộ và Trung Bộ trời tiếp tục nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nền nhiệt cao nhất từ 37 đến 40 độ C, có nơi từ 41 đến 42 độ C, độ ẩm thấp chỉ từ 30 đến 50%, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 10 đến 18 giờ.
Dự báo cả phía Đông Bắc Bộ và phía Tây Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to.
Thủ đô Hà Nội có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao nhất phổ biến từ 38 đến 40 độ C. Từ đêm nay 24 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 vẫn duy trì hình thái nắng nóng, có nơi ở mức gay gắt với nhiệt độ phổ biến từ 37 đến 39 độ C, đến chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.